Người dân Hàn Quốc ở trong nước cũng như nước ngoài đã bày tỏ sự vui mừng trước chiến thắng của ông Moon Jae-in.
Đồng thời bày tỏ hy vọng nhà lãnh đạo này sẽ tạo nên bước đột phá trong đời sống chính trị, kinh tế tại nước này.
Chiến thắng của ông Moon Jae in đã thể hiện ý chí, nguyện vọng của đa số người dân Hàn Quốc.
Trong đó có cả các công dân Hàn Quốc đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước ngoài.
Tôi rất mừng khi ông Moon Jae-in đắc cử tổng thống và nhiều bạn bè tôi cũng vậy.
Tôi tin rằng ông ấy sẽ là một tổng thống tốt. Dù thế nào tôi vẫn sẽ ủng hộ ông ấy.
Là một công dân của đất nước, tôi mong muốn tân Tổng thống sẽ đảm bảo an ninh và ổn định cho đất nước.
Trong khi đó, những công dân Hàn Quốc ở lứa tuổi trung niên lại bày tỏ sự hoài nghi đối với những chủ trương của tân tổng thống.
Suốt nhiều năm qua, Triều Tiên vẫn không ngừng phát triển vũ khí hạt nhân. Vì thế, tôi nghĩ đối thoại là quan trọng.
Nhưng tôi không muốn chúng ta nhân nhượng thêm nữa.
Người dân Hàn Quốc và thế giới sẽ phải chờ đợi một thời gian nữa để đánh giá những chính sách của tân Tổng thống Moon Jae-in trong các vấn đề đối nội và đối ngoại.